Tại Hưng Yên, mô hình hỗ trợ đào tạo nhân cấy nghề những năm qua đã được triển khai và đang phát huy hiệu quả.
Điều này đã giúp cho nhiều làng nghề giữ gìn và phát triển nghề truyền thống của mình.
Tạo công ăn việc làm, cải thiện đời sống cho nhân dân.
Ghi nhận tại làng nghề chạm bạc thôn Huệ Lai.
Thôn Huệ Lai, xã Phù Ủng, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên có nghề chạm bạc từ 30 năm nay.
Có những thời kỳ, nghề chạm bạc làm ăn khó khăn, sa sút, nhiều hộ bỏ nghề.
Tuy nhiên, được sự hỗ trợ của huyện Ân Thi, cấp ủy và chính quyền xã Phù Ủng đã triển khai đề án phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Hàng năm mở lớp đào tạo nghề chạm bạc, thu hút nhiều thanh niên tại địa phương đến học nghề, mở xưởng sản xuất, tạo ra sản phẩm có chất lượng, thương hiệu.
Chúng tôi thấy rằng trong cái lực lượng thanh niên thì chúng tôi thấy rất nhiều người chính từ cái nền công nghề chạm bạc đến nay.
Thì xã thường thường mỗi năm mở từ 2 đến 3 lớp để cho các thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Từ đó cho nên là đã bảo đảm được phát triển nghề nghiệp, ngày càng tăng cái lao động lên và giảm bớt được cái tai nạn xã hội.
Điển hình, anh Nguyễn Văn Tuấn sau khi tốt nghiệp đại học thương mại, anh trở về quê học nghề chạm bạc từ các nghệ nhân trong thôn, mở xưởng sản xuất các sản phẩm từ bạc.
Với kiến thức đã học ở trường, cùng sự đam mê với nghề, anh đã sáng tạo ra nhiều sản phẩm mới.
Đồng thời tích cực quảng bá sản phẩm tinh hoa làng nghề chạm bạc Huệ Lai trên internet.
Đưa sản phẩm bạc của địa phương đến nhiều thị trường mới. Em muốn gìn giữ cái nghề.
Đề án phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp ở xã Phù Ủng phát huy hiệu quả đã tạo điều kiện cho làng nghề chạm bạc thôn Huệ Lai phục hồi và phát triển.
Với sự nhanh nhạy, bàn tay khéo léo, bản tính cần cù, kiên nhẫn của những nghệ nhân.
ở xã phù hồng phát huy hiệu quả đã tạo điều kiện cho làng nghề chạm bạc thôn huệ lai phục hồi và phát triển